Được xác định là Hà Tất Thắng, 26 tuổi, quê Hải Phòng và Nguyễn Văn Hà, 31 tuổi, trú tại thành phố Kon Tum. Liên quan đến vụ bé gái 10 tuổi bị sát hại, giấu xác dưới chậu cảnh ở Ninh Thuận.
Cơ quan công an đang hoàn tất các thủ tục để tiến hành khởi tố bị can đối với Phan Minh Cường.
Tuổi ở phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm về hành vi giết người.
Bước đầu cơ quan công an xác định nghi phạm không thực hiện hành vi cưỡng dâm nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Cường khai vào khoảng 13 h ngày 6 tháng 8.
Nghi phạm đang sơn chậu kiểng thì thấy cháu đi đến sờ vào chậu kiểng.
Chậu đổ đè úp lên người.
Thấy cháu bé trợn mắt, Cường nghĩ bản thân không có tiền bồi thường nên đã lấy một cái kéo gần đó.
Đâm nhiều nhát vào vùng cổ cháu.
Sau khi cháu chết, Cường đã lấy chậu kiềng úp và giấu thi thể của cháu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đã khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phan Văn Dũng, 54 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Văn Uẩn, 39 tuổi.
Ngụ tại tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Dũng khai ngày 28 tháng 7 cùng với một nhóm người đến gặp một cán bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh Tiền Giang.
Tại đây, nhóm người này đưa ra đoạn clip và cho rằng bên trong có hình ảnh sai phạm.
Trong quá trình tuần tra của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sau đó Dũng cùng nhóm người này ra về.
Tiếp theo Dũng gọi cho cán bộ cảnh sát giao thông đe dọa buộc đưa 250 triệu đồng để không viết bài.
Chiều ngày 29 tháng 7, khi Dũng đang nhận 250 triệu đồng thì bị bắt quả tang.
Uẩn là lái xe đi cùng cũng được mời về làm việc và bị tạm giữ.
Cả hai không xuất trình được giấy tờ liên quan chứng minh đang hoạt động báo chí.
Tiếp tục với những thông tin khác, vào chiều ngày 8 tháng 8.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi đã xảy ra một trường hợp sản phụ tử vong.
Sau khi được bác sĩ mổ u nang buồng trứng.
Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Minh Thu, 27 tuổi, ở phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi.
Bệnh nhân này bị u nang buồng trứng bên trái, có thai 14 tuần tuổi.
Vào sáng ngày 8 tháng 8, sau khi được bác sĩ phẫu thuật nội soi cắt u nang buồng trứng.
Bệnh nhân có dấu hiệu trụy tim mạch nên được hồi sức tích cực.
Tuy nhiên, vài giờ đồng hồ sau, bệnh nhân đã ngừng tim và tử vong.
Đại diện bệnh viện cho biết ca mổ này không khó.
Bệnh viện cũng đã mổ nội soi thành công rất nhiều trường hợp u nang buồng trứng.
Tuy nhiên, nguyên nhân vì sao dẫn đến bệnh nhân tử vong thì phải chờ hội đồng khoa học bệnh viện xem xét xác định rõ.
Tổng hợp từ báo cáo mới nhất của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái.
Mưa lũ sạt lở đất trên địa bàn các tỉnh này đã làm 6 nhà bị đổ sập, 6 nhà phải di rời khẩn cấp.
Nhà bị sạt lở hư hỏng, 95 nhà bị ngập nước, 10 hecta lúa bị vùi lấp, hơn 130 hecta lúa bị ảnh hưởng, hơn 9.000 gia cầm bị chết.
Mét đường bị sạt lở, tổng thiệt hại ước tính trên 1 tỷ đồng.
Hiện các địa phương đang tiếp tục thực hiện các giải pháp ứng phó khắc phục và thống kê thiệt hại mưa lũ.
Để ứng phó với thiên tai trong những ngày tới có thể xảy ra, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các tỉnh hạ du hồ Sơn La, Hòa Bình, Tuyên Quang tổ chức kiểm tra phương án bảo đảm an toàn hạ du khi các hồ chứa xả lũ.
Huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội tiếp tục vận hành các trạm bơm tiêu để đảm bảo kịp thời tiêu nước, tổ chức vệ sinh môi trường.
Phòng tránh dịch bệnh lây lan tại những khu vực nước rút, xử lý nguồn nước đảm bảo nước sạch cho người dân sử dụng, kiểm tra hệ thống điện.
Tránh những sự cố khi cung cấp điện trở lại, tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trước tình trạng tồn đọng hàng nghìn container rác phế liệu tại các cảng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có kết luận.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ về công tác quản lý môi trường trong hoạt động nhập khẩu và sử dụng phế liệu làm nguyên liệu sản xuất.
Thủ tướng nhấn mạnh Bộ Tài nguyên Môi trường thanh tra toàn diện việc cấp phép nhập khẩu phế liệu trong thời gian qua.
Xử lý nghiêm cán bộ có liên quan và thu hồi giấy phép các doanh nghiệp nếu phát hiện sai phạm.
Cùng với đó, bộ này cũng cần rà soát lại toàn bộ giấy phép nhập khẩu phế liệu còn hạn ngạch.
Không cấp mới giấy phép nhập khẩu phế liệu với hoạt động ủy thác nhập khẩu và chỉ cấp mới giấy phép cho các doanh nghiệp.
Khi chứng minh được nhu cầu nhập, năng lực sử dụng phế liệu làm nguyên liệu sản xuất.
Với Bộ Công an, Thủ tướng yêu cầu cơ quan này chỉ đạo công an các địa phương, cảng biển và hải quan.
Cung cấp danh sách để điều tra làm rõ nguyên nhân các container phế liệu được vào Việt Nam mà không có người nhận.
Người vận chuyển, khẩn trương điều tra truy tố một số vụ vi phạm pháp luật về bảo vệ môi trường do nhập phế liệu.
và đây cũng là tình cảnh chung của hơn chín mươi hội dân ở phường vân phú tp việt trì tp thọ

Việt Trì, tỉnh Phú Thọ nằm trong quy hoạch dự án trường Đại học Hùng Vương vẫn chưa được bồi thường giải phóng mặt bằng, tái định cư trong suốt 15 năm qua, ghi nhận của phóng viên Góc nhìn ANTV.
Cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng nghiêm trọng, nhà cửa không được sửa chữa, cải tạo, xây mới.
Đường đất không được nâng cấp, việc đi lại của bà con gặp nhiều khó khăn và không có nước máy để sinh hoạt.
Đây là những hệ lụy mà hơn 90 hộ dân khu 5, phường Vân Phú, thành phố Việt Trì phải chịu đựng trong suốt 15 năm qua.

Đảo lộn quá nhiều nó khổ.
Con cái chúng tôi nếu như ở những dự án khác thì người ta còn lấy được cái lao động ấy vào những dự án.
Nhưng mà đây là dự án của trường, dân thuần nông mà bây giờ là không có công ăn việc làm, ruộng không có.
Bây giờ là đi làm thuê làm mướn là lung tung tất cả.
Trước vấn đề này, Ủy ban nhân dân phường Vân Phú, Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Đã nhiều lần kiến nghị.
Tới các cơ quan chức năng của tỉnh để giải quyết về vấn đề tái định cư cho các hộ dân.
Giúp họ ổn định cuộc sống.
Tuy nhiên, cho đến hiện tại, chính quyền cũng lực bất tòng tâm.
Chúng tôi cũng thường xuyên kiến nghị với các cơ quan và đặc biệt là chủ dự án của trường Đại học Vương ấy.
Và chúng tôi cũng chỉ đợi chờ là có những văn bản trường Đại học Vương Phúc Đáp.
Và chúng tôi chỉ chờ là trường sẽ thực hiện theo đúng những cái văn bản đó.
Được biết, dự án đầu tư xây dựng trường Đại học Hùng Vương được phê duyệt dự án tổng thể năm 2000.
Với tổng diện tích đất là 97,5 ha.
Sau gần 2 lần điều chỉnh quy hoạch, diện tích còn lại được giao là 59,1 ha.
Trong đó, diện tích đã giải phóng mặt bằng là 34,2 ha, diện tích chưa giải phóng mặt bằng là 24,9 ha.
Theo trả lời của đại diện trường Đại học Hùng Vương với phóng viên ANTV.
Cho tới thời điểm hiện tại, dự án chưa giải phóng được mặt bằng là do kinh phí đầu tư phân kỳ.
Chờ trung hạn vốn 2016-2020, nếu được chi tiếp thì mới tiến hành.
Còn trách nhiệm của sự trì trệ kéo dài.
Gây ảnh hưởng đến 90 hộ dân khu 5 thì không của riêng ai. Trách nhiệm này thì nó không thuộc về cụ thể một ai cả. Đấy. Bởi vì đây là một cái dự án mà đã được nhà nước phê duyệt. Đấy, và hoàn toàn là từ cái nguồn vốn ngân sách trung ương. Thế thì bây giờ cái việc mà giải phóng mặt bằng, đền bù cho dân được ra cái khu tái định cư mới.
Có quỹ đất để triển khai dự án thì là nó là cái tiến độ chung để thực hiện dự án.
Thì cái việc này thì chỉ có nghĩa là chúng ta là thực hiện theo tiến độ.
Chứ không quy trách nhiệm cho ai về cái việc này cả.
Không phải là của riêng trường Hùng Vương, cũng không phải của thành phố hay là của tỉnh.
Mà cũng không phải của trung ương.
Theo như câu trả lời của đại diện chủ đầu tư là Trường Hùng Vương.
Thì trách nhiệm sẽ chẳng thuộc về ai.
Ở đây chỉ có người dân sau 15 năm kể từ khi có quyết định thành lập dự án.
Đến nay vẫn hoang mang không biết số phận mình sẽ đi về đâu.
Họ đang trong tình cảnh đi chẳng được, ở cũng không xong.
Người dân cần chính quyền các cấp của tỉnh Phú Thọ cho họ câu trả lời thỏa đáng để ổn định cuộc sống.